Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay ngày 20 tháng 11.
Theo đó, giá xăng RON 92 tăng 434 đồng một lít lên mức tối đa 18.580 đồng một lít.
Xăng E5 tăng 385 đồng một lít lên mức tối đa 18.243 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S tăng 408 đồng một lít lên mức tối đa là 15.019 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 419 đồng một lít lên mức tối đa là 13.617 đồng một lít.
Dầu mazut 180 CTS 3.5S tăng 473 đồng một kg lên mức tối đa là 12.382 đồng một kg.
Cơ quan điều hành cũng cho phép giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Tăng mức chi sử dụng quỹ bình ổn với xăng khoáng, xăng E5 lên 600 đồng một lít.
dầu diesel ba trăm linh đồng một lit dầu hỏa bốn trăm linh đồng một lit dầu mazut ba trăm năm mươi đồng một kg
400 đồng một lít, dầu ma rút 350 đồng một kg.